Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ngày 5 tháng 9, các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa, mưa to.
Riêng tại Hà Tĩnh, Quảng Bình có mưa rất to. Tại Nghệ An đã có hơn 2.000 ha lúa, ngô, rau màu và thủy sản bị ngập.
Bên cạnh đó, mưa lũ cũng đã gây ngập lụt và chia cắt một số địa bàn.
Để bảo đảm an toàn cho học sinh và người dân trong ngày khai giảng năm học mới, Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Đã có công điện yêu cầu các địa bàn học sinh không thể đến trường thì hiệu trưởng nhà trường xem xét quyết định không tổ chức khai giảng vào ngày năm tháng 9.
Sẽ kiên quyết xóa sổ nếu trạm BOT không chịu áp dụng thu phí tự động không dừng. Đây là khẳng định của Tổng cục Đường bộ Việt Nam trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Mặc dù Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có văn bản hướng dẫn thực hiện thu phí không dừng, nhưng đến nay mới chỉ có 3 nhà đầu tư dự án và công ty thu phí.
Có văn bản trả lời. Tổng cục Đường bộ yêu cầu tất cả các trạm BOT chậm nhất là trước ngày 25 tháng 9 phải hoàn tất thủ tục bàn giao trạm để thu phí tự động không dừng.
Với tối hậu thư quyết liệt này, nếu chủ đầu tư các dự án BOT không có các biện pháp tích cực để thực hiện thì sẽ bị xử lý.
Chiều ngày 4 tháng 9, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thông báo kết luận kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa.
Nhiều lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa vi phạm rất nghiêm trọng, gây thất thoát trong các dự án BT là bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Một trong những nội dung được cho là có vi phạm lớn của tỉnh Khánh Hòa là ký kết và triển khai nhiều dự án xây dựng chuyển giao BT không đúng với trình tự, thủ tục quy định.
Không đấu thầu, đấu giá dẫn đến việc giao nhiều diện tích đất vàng ở Nha Trang với giá thấp, gây thất thoát tài sản và ngân sách lớn của nhà nước.
Có thể kể đến việc Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa giao 62 ha đất sân bay Nha Trang làm vốn đối ứng cho công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn thực hiện các dự án hạ tầng cho tỉnh.
Tuy nhiên đến nay, ba dự án BT giao thông mà công ty này thực hiện đều chậm tiến độ.
Nguyên Chủ tịch Đà Nẵng và đồng phạm gây thiệt hại hơn 22.300 tỷ đồng là thông tin trên báo Thanh Niên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định bị can Trần Văn Minh, nguyên Chủ.
Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng có vai trò giúp Vũ Nhôm thâu tóm nhà đất công đã gây thiệt hại trên 22.000 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng cũng tiến hành khám xét chỗ ở của bị can Trần Văn Minh, thu giữ một số vũ khí.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên các trang nhất, trang 4 và trang 5 báo Thanh Niên.
Chủ trương di rời các cơ sở gây ô nhiễm không phù hợp quy hoạch chung ra khỏi nội đô Hà Nội đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt từ năm 2000.
Tuy nhiên, sau nhiều lần kiến nghị.
Phần lớn các cơ sở này vẫn chưa chịu bàn giao đất vàng cho chính quyền địa phương.
Tác giả bài viết trên báo Thời Nay đặt câu hỏi: bao giờ di rời nhà máy khỏi nội đô?
Đây cũng là nỗi băn khoăn của rất nhiều người dân sống trong thành phố.
Nhìn vào danh mục các khu cụm công nghiệp trên địa bàn thủ đô, có thể thấy.
Bốn bề Hà Nội đều phát triển công nghiệp và vào mùa nào thì cũng phải chịu không khí ô nhiễm.
Chính những cơ sở khu công nghiệp này đã là nguyên nhân gây ra nhiều hệ lụy về môi trường sống.
Vụ cháy vào tối ngày
Tháng 8 vừa qua tại công ty Dạng Đông, quận Thanh Xuân là một ví dụ điển hình.
Qua đây cho thấy những quy định về công tác phòng chống cháy nổ.
Bảo đảm an toàn sản xuất ở những khu công nghiệp đã bộc lộ nhiều vấn đề.
Về lâu dài, chắc chắn sẽ còn những nguy cơ tiềm ẩn và nguy hiểm hơn.
Cơ sở hạ tầng giao thông được xác định là bộ khung quan trọng, giữ vai trò then chốt.
Tạo động lực cho sự phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Báo Hà Nội Mới cho rằng, thực hiện chủ trương xây dựng một số huyện.
Thành quận, hạ tầng đi trước.
Theo định hướng phát triển thủ đô Hà Nội, các huyện Hoài Đức, Đông Anh, Gia Lâm.
Thanh Trì, Đan Phượng đang phấn đấu thực hiện mục tiêu trở thành quận.
Lộ trình đã rõ nhưng nỗ lực không ngừng đã mang lại những kết quả đáng khích lệ.
Hệ thống giao thông đã từng bước hình thành cùng những không gian đô thị.
Tuy nhiên, cơ sở hạ tầng giao thông đòi hỏi nguồn kinh phí đầu tư lớn với lộ trình rõ ràng.
Và đây thật sự là bài toán khó đối với nhiều địa phương.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng phản ánh sai một ly, đi bạc tỷ.
Do thiếu hiểu biết pháp luật, không có luật sư trợ giúp pháp lý nên không ít doanh nghiệp.
Đã bị thiệt hại đáng kể khi xảy ra các tranh chấp thương mại.
Đáng tiếc là có nhiều trường hợp bị thua kiện do chính các điều khoản.
Mà doanh nghiệp soạn ra gửi cho đối tác.
Vậy làm sao để phòng tránh được rủi ro này?
Các chuyên gia khuyến nghị doanh nghiệp hoàn toàn có thể chủ động đưa điều khoản.
Giải quyết tranh chấp và hợp đồng.
Trong đó ghi rõ giải quyết tranh chấp tại trung tâm trọng tài thương mại nào.
Trong nước hay quốc tế, tên cụ thể của trung tâm đó.
Cẩn thận hơn thì doanh nghiệp nên tham khảo ý kiến của đội ngũ pháp chế của công ty nếu có.
Hoặc chuyên gia pháp lý, luật sư khi soạn thảo hợp đồng.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình Điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.